Tại buổi làm việc diễn ra ngày hôm nay của Ban Tuyên giáo Trung ương với tỉnh Tuyên Quang.
Về việc tổ chức Đại hội Đảng các cấp tại tỉnh Tuyên Quang, đồng chí Võ Văn Thưởng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương đánh giá cao.
Những nỗ lực của tỉnh ủy Tuyên Quang trong quán triệt triển khai thực hiện chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị.
Đồng chí đề nghị tỉnh Tuyên Quang cần quan tâm đến nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Hoàn thành các mục tiêu đã đề ra, tiếp tục hoàn thiện và nâng cao chất lượng dự thảo báo cáo chính trị.
Trình Đại hội Đảng bộ tỉnh Tuyên Quang lần thứ 17.
Việc tiến hành công tác nhân sự của Đại hội Đảng bộ tỉnh phải bảo đảm khoa học, chặt chẽ.
Cẩn trọng, bảo đảm quy định quy trình để có được một đội ngũ cán bộ đủ phẩm chất, năng lực, uy tín.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới và chuẩn bị tốt các công tác cần thiết phục vụ đại hội.